Thưa quý vị, ngày 3 tháng 7, một vụ nổ nghi là do rò rỉ khí ga tại một quán bar ở quận Shimbashi, thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Đã dẫn tới hỏa hoạn khiến khu vực xung quanh cháy rụi và làm cho bốn người bị thương.
Cảnh sát cho biết ba trong số bốn người bị thương, bao gồm cả chủ quán bar, đã bị thương nghiêm trọng.
Chủ quán bar đã khai với cảnh sát có ngửi thấy mùi ga hoặc nước thải tại khu hút thuốc.
Vụ nổ đã xảy ra sau khi người này dùng bật lửa châm điếu thuốc.
Vào thời điểm vụ việc xảy ra, quán bar chưa mở cửa và không có khách hàng nào bên trong.
Lực lượng cứu hỏa đã mất hơn một tiếng đồng hồ để kiểm soát phần lớn đám cháy.
Quán bar nằm bên trong tòa nhà cao 8 tầng và cách ga JR Shimbashi 300 m về phía tây.
Do vẫn còn lo ngại về khả năng rò rỉ khí ga, cảnh sát đã phong tỏa hiện trường và yêu cầu người dân tránh xa khu vực khoảng 30 mét.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Ahmed Al-Sahab cho biết nước này đã đề nghị Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC.
Họp khẩn cấp để thảo luận về vụ đốt kinh Koran ở Thụy Điển mới đây.
Theo tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp, OIC hối thúc các nước thành viên áp dụng các biện pháp chung và thống nhất.
Để ngăn chặn các vụ xúc phạm kinh Koran tái diễn.
Tổng thư ký OIC nhấn mạnh cần gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng hành vi xúc phạm kinh Koran.
Không chỉ là những vụ bài Hồi giáo thông thường, đồng thời cần liên tục nhắc nhở cộng đồng quốc tế.
Về việc áp dụng luật pháp quốc tế, trong đó nghiêm cấm mọi chủ trương gây thù hận tôn giáo.
Các tín đồ Hồi giáo và chính phủ nhiều nước có cộng đồng người Hồi giáo đã phản ứng mạnh.
Sau khi Salwan Momika, một người tị nạn Iraq sống tại Thụy Điển đốt kinh Koran.
Trước đền thờ Hồi giáo lớn nhất ở thủ đô Stockholm hôm 28 tháng 6.
Đúng ngày đầu tiên diễn ra lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo.
Giới chức Pháp cho biết tình trạng bạo loạn kéo dài 6 ngày qua liên quan đến vụ cảnh sát bắn chết một thiếu niên 17 tuổi.
Đã gây thiệt hại khoảng 20 triệu euro cho giao thông công cộng ở khu vực Paris.
Cơ quan quản lý mạng lưới giao thông khu vực Ile de France cho hay.
Các xe buýt và một đường xe điện bị cháy, hai đường xe điện bị hư hại và cơ sở hạ tầng đô thị bị phá hủy.
Bộ Nội vụ cho biết một lần nữa rằng 45.000 cảnh sát và hiến binh đã được triển khai trên toàn quốc.
Từ ngày mùng 1 đến mùng 3 tháng 7, mức tương tự như hai đêm trước đó.
Tính đến 1 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 7 theo giờ địa phương.
Thêm 78 người đã bị bắt vì liên quan đến tình trạng bạo loạn trên toàn quốc.
Theo Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, các nền tảng mạng xã hội và trò chơi điện tử.
Đã góp phần thổi bùng bạo loạn trong những ngày gần đây.
Chính phủ Pháp sẽ làm việc với các trang truyền thông xã hội để gỡ bỏ các nội dung nhạy cảm nhất.
Và xác định những người dùng kêu gọi bạo loạn hoặc làm trầm trọng thêm bạo lực.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý về tình hình cháy rừng ở vùng viễn đông của Nga.
Và sự hoạt động mạnh trở lại của núi lửa UBS ở Peru.
Giới chức vùng Viễn Đông của Nga đã ban bố tình trạng khẩn cấp do cháy rừng lan rộng.
Trong bối cảnh nắng nóng và rông sét thường xảy ra.
Người đứng đầu Cộng hòa Sakha, hơn 110 vụ cháy rừng đã lan rộng trên khu vực có diện tích khoảng 61.000 ha.
Theo quan chức này, trong những ngày gần đây, nắng nóng, rông sét xảy ra ngày càng thường xuyên hơn.
Khiến tình hình thêm phức tạp.
Nhân viên và 33 phương tiện mặt đất cùng các máy bay đã được huy động tham gia dập tắt các đám cháy.
Hiện không có nguy cơ các đám cháy đe dọa người dân sinh sống trong khu vực.
Trước đó, báo cáo với Tổng thống Nga Vladimir Putin, chính quyền địa phương đã tăng ngân sách gấp 3 lần.
để phòng chống cháy rừng trong năm 2023.
Trong khi đó, tại Peru, chính phủ nước này đã lên kế hoạch ban bố tình trạng khẩn cấp.
Sau khi núi lửa Ubinas hoạt động mạnh trở lại với các đợt phun trào khói tro bụi lên không trung trong vài ngày qua.
Theo luật pháp Peru, với việc ban hành tình trạng khẩn cấp.
Các cơ quan chức năng sẽ được phép áp dụng các biện pháp phòng ngừa cần thiết.
Và có nhiệm vụ huy động lực lượng hỗ trợ người dân sơ tán trong phạm vi bán kính 25 km.
Xung quanh khu vực núi lửa Ubinas ở vùng Moquegua, cách thủ đô Lima 1.250 km. Este proceso inició el día 22 de
Trước đó cùng ngày, Cục Phòng vệ Dân sự Quốc gia cho biết cơ quan này đã nâng mức độ cảnh báo tình trạng của khu vực.
Từ màu vàng lên màu cam theo tiêu chuẩn quốc gia về an toàn.
Sau khi núi lửa Ubinas phun trào tro bụi cao tới 1.300.
Các cơn gió mạnh đưa những đám mây cho bụi về phía những vùng, thậm chí lan sang quốc gia láng giềng Bolivia.
Bộ Tài chính Đức cho biết bộ này đang lên kế hoạch cho ngân sách liên bang năm 2024.
Trong đó dự kiến bao gồm khoản vay ròng mới trị giá 16,6 tỷ euro, tương đương với khoảng 18,1 tỷ đô la Mỹ do chi tiêu quốc phòng cao kỷ lục. Body armor, backpacks.
Theo dự thảo ngân sách năm 2024.
Chính phủ Đức dự định chi 445,7 tỷ euro, giảm so với mức chi 476,3 được ước tính trong năm 2023.
Trong đó gồm 54,2 tỷ euro dành cho đầu tư.
Các nguồn thạo tin cho biết lãi suất vay vốn năm 2024 dự kiến vào khoảng 36,9 tỷ euro.
Ít hơn 3 tỷ euro so với mức dự kiến cho năm 2023.
Chính phủ Đức đã cam kết đến năm 2024 sẽ đáp ứng mục tiêu chi quốc phòng tương đương 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP do Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đề ra.
Với 51,8 tỷ euro dự kiến dành riêng cho chi tiêu quốc phòng và 19,2 tỷ euro bổ sung quỹ ngân sách cho các lực lượng vũ trang.
Bộ Tài chính Đức sẽ trình lên nội các chính phủ bản dự thảo đầu tiên của đề xuất kế hoạch tài chính và ngân sách liên bang năm 2024 là vào ngày 5 tháng 7 tới đây, sau khi trì hoãn hai lần vào tháng 3 và tháng 6 vừa qua.
Ít giờ sau khi nhà vua Thái Lan Maha Vajiralongkorn chính thức khai mạc Hạ viện khóa mới.
Hai đảng có đông nghị sĩ nhất tại Hạ viện là đảng Tiến bước.
MFP và Đảng Vì nước Thái Phiêu Thái đã nhất trí sẽ bầu lãnh đạo Đảng Prachachat, ông An Muhammad Nomatha, làm Chủ tịch Hạ viện Thái Lan.
Phát biểu trong cuộc họp báo tối ngày 3 tháng 7, lãnh đạo đảng MFP Pita Limjaroenrat cho biết cả 6 đảng còn lại trong liên minh tiềm năng MFP đứng đầu, trong đó bao gồm cả đảng Prachachat đều ủng hộ phương án trên.
Ông khẳng định thỏa thuận này đạt được với sự thống nhất giữa 8 đảng trong liên minh.
Đồng thời xác nhận liên minh sẽ đề cử ông là ứng cử viên thủ tướng duy nhất.
Trước đó, MFP và Pheu Thái đã bất đồng về vị trí chủ tịch Hạ viện khi MFP dứt khoát cho rằng vì họ là đảng giành được nhiều ghế nghị sĩ nhất nên có quyền lãnh đạo Hạ viện.
Trong khi Pheu Thái tin rằng chức chủ tịch Hạ viện nên dành cho người của đảng này vì MFP đã có vị trí thủ tướng.
Trong cuộc tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 5 vừa qua, MFP đã giành được 151 ghế tại Hạ viện gồm 500 ghế, nhiều hơn 10 ghế so với đảng Pheu Thái.
Trung Quốc tuyên bố sẽ áp dụng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu đối với hai kim loại quan trọng cần thiết cho sản xuất chất bán dẫn.
Trong bối cảnh Bắc Kinh và Washington đang tăng nỗ lực cạnh tranh trên thị trường chất toàn cầu.
Theo hướng dẫn của Bộ Thương mại và Hải quan Trung Quốc, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, việc xuất khẩu gali và germani sẽ bắt buộc phải có giấy phép đi kèm.
Trong đó mục đích xuất khẩu là đơn vị cuối cùng tiếp nhận lô hàng xuất khẩu phải được khai báo rõ ràng.
Văn bản cho biết thêm, bảo vệ an ninh và lợi ích quốc gia là lý do chính dẫn đến việc ban hành các biện pháp này.
Trung Quốc vốn là nhà sản xuất chính hai loại kim loại trên.
Các biện pháp thắt chặt xuất khẩu của Trung Quốc được đưa ra sau khi Washington có động thái đưa các công ty Trung Quốc vào danh sách đen.
Theo đó hạn chế nước này tiếp cận các công nghệ của Mỹ, trong đó có những dòng chip tân tiến.
Trung Quốc cho rằng động thái trên của Mỹ là nhằm duy trì ưu thế trong ngành, đồng thời cũng có biện pháp nhằm tăng cường khả năng tự cung tự cấp trong lĩnh vực chất bán dẫn.
Ả Rập Xê Út thông báo gia hạn đến tháng 8 quyết định tự nguyện giảm 1 triệu thùng khai thác một ngày.
Trong khi đó, Nga cho hay sẽ tiếp tục giảm sản lượng dầu xuất khẩu.
Đây là những động thái mới nhất của các nước thuộc tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và đối tác OPEC cộng nhằm ổn định thị trường vàng đen.
Cụ thể, lượng dầu khai thác của Ả Rập Xê Út trong tháng 7 và tháng 8 sẽ là 9 triệu thùng một ngày, tiếp tục giảm so với mức 10 triệu thùng một ngày trong tháng 5.
Nga cũng cho biết nước này sẽ tự nguyện cắt giảm lượng dầu xuất khẩu tương đương 500.000 thùng một ngày trong tháng 8, trong nỗ lực đảm bảo cân bằng thị trường.
Tại cuộc họp ở Viên Áo vào ngày 4 tháng 6, OPEC cộng đã nhất trí điều chỉnh sản lượng khai thác ở mức 40,46 triệu thùng dầu một ngày trong cả năm 2024.
OPEC cộng cho rằng sự thay đổi này phù hợp với cam kết liên tục của hiệp hội và các đối tác bên ngoài, dẫn đầu là Nga, nhằm hướng đến và duy trì thị trường dầu mỏ ổn định.
Dự kiến cuối tháng 11 tới đây, OPEC cộng mới có thêm cuộc họp để bàn về các chính sách sản lượng tiếp theo.
Thưa quý vị, tình trạng chảy máu chất xám, đặc biệt trong ngành y tế tại Romania đã trở nên trầm trọng hơn kể từ khi nước này gia nhập Liên minh châu EU vào năm 2000.
Hàng nghìn y bác sĩ đã rời khỏi đất nước trong hơn một thập kỷ qua, khiến nhiều bệnh nhân tại Rumani phải chờ đợi hàng tháng để được chữa trị.
Tình trạng này đặc biệt nghiêm trọng tại những khu vực nông thôn.
Và đây cũng là nội dung sẽ được đề cập trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thứ sáu hàng tuần, bác sĩ Jory Christie lại bắt đầu hành trình dài đến một ngôi làng hẻo lánh ở đồng bằng sông Danube để điều trị cho các bệnh nhân nơi đây.
Ông Christie, 51 tuổi, là một trong số ít bác sĩ còn trụ lại ở vùng nông thôn Rumani khi đất nước này đang phải vật lộn để ngăn chặn tình trạng chảy máu chất xám của hệ thống y tế.
Ở hạt Tulcea, chúng tôi luôn thiếu bác sĩ, nhưng dịch vụ y tế ở xã Chiliavet mà chúng ta đang đến là nơi thiếu thốn nhất. Và giờ gần như không còn bác sĩ nào ở đây.
Tại vùng nông thôn giáp biên giới Ukraine này, 20 bệnh nhân đang chờ đợi để được bác sĩ Christie phẫu thuật. Ngôi làng có tới 2.000 nhân khẩu, nhưng không hề có một bác sĩ phẫu thuật nào.
Tôi là bác sĩ Christy. Tôi cần vận chuyển một bệnh nhân 57 tuổi từ Chiliavet tới Tulcea. Ông ấy bị nhồi máu sáng nay.
Đường đi đến nhà người bệnh khó một thì đưa bệnh nhân đến nơi phẫu thuật khó gấp 10. Với quãng đường chỉ 80 km, nhưng cả ekip cấp cứu sẽ phải di chuyển bằng cả ô tô và thuyền mất gần 2 giờ đồng hồ.
Vào mùa đông, khi đồng bằng sông Danube đóng băng một phần trong hơn một tháng, làng Chilia.
Đôi khi gần như không thể tiếp cận được.
Nhiều khi tôi có cảm giác chúng tôi bị chính quyền lãng quên. Trong 7 tháng, chúng tôi không có bác sĩ nào ở đây cả.
Chúng tôi mong muốn có ít nhất một y tá ở đây. Chúng tôi phải làm gì? Đi đâu khi bị bệnh đây? Ngôi làng ở nơi chúng tôi sinh ra. Các bạn có thể thấy đường đi đến đây khó khăn như thế nào rồi đấy. Giá như có một con đường tử tế.
Thiếu hụt nhân viên là tình trạng chung của dịch vụ y tế khắp châu Âu và những quốc gia Đông Âu như Romania đang bị bỏ lại phía sau khi các nước giàu hơn thu hút các bác sĩ với mức lương và điều kiện hấp dẫn hơn.
Vấn đề chúng tôi đang phải đối mặt đó là tình trạng thiếu hụt bác sĩ ở các bệnh viện công lập. Dù Brexit khiến một số bác sĩ trở về nước, nhưng số lượng này không đáng kể.
khi có một đồng nghiệp trẻ nhận lời sẽ cùng hỗ trợ anh

Thế nhưng chỉ chưa đầy 2 tuần, vị bác sĩ buộc phải rời đi.
Vì một mình anh không thể xoay sở với các bệnh nhân khi không đồng nghiệp nào chịu gắn bó lâu dài với nơi xa xôi hẻo lánh này.

theo thống kê của eurostat rumania có tỷ lệ ba trăm ba mươi ba bác sĩ trên một trăm linh dân vào năm hai nghìn hai mươi